Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới đi qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã có mưa vừa đến mưa to.
Mực nước các sông trên địa bàn tỉnh hầu hết đều ở mức trên báo động 1 đến báo động 3.
Tại thành phố Hội An, nước sông Hoài dâng cao làm một số đoạn đường trong khu phố cổ và một khu vực của chợ Hội An tiếp tục bị ngập sâu 30 đến 50 cm.
Chính quyền các cấp tỉnh Quảng Nam đã và đang khẩn trương phối hợp với các lực lượng vũ trang.
Các sở ban ngành liên quan tập trung triển khai đồng bộ nhiều giải pháp phòng chống mưa lũ trên địa bàn toàn tỉnh. Thưa quý vị, trong khi đó thì nhiều ca bạch hầu mắc mới vừa được ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi. Những bệnh mùa lũ như là viêm da, tiêu chảy đã bắt đầu xuất hiện tại tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị và mưa lớn liên tục thì đã khiến cho người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Khi mà đi khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế, nơi mà vốn dĩ đã thiếu thốn về cơ sở vật chất cũng như là cả nguồn nhân lực. Khó khăn chồng chất khó khăn. Huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi đã ghi nhận hơn 10 ca dương tính và nghi ngờ mắc bệnh bạch hầu.
Ngành y tế của tỉnh này đã nhanh chóng triển khai tiêm phòng vaccine cho người dân, song song với việc điều trị.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, mưa lớn liên tục nhiều ngày qua cùng với lũ ngập sâu đã khiến cho việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Các bệnh viêm da, tiêu chảy đã bắt đầu xuất hiện, nhưng phải chờ nước rút dần hoặc là mưa giảm thì mới có thể đến cơ sở y tế để thăm khám.
Hôm trước nước dâng cao cho nên ảnh hưởng đến việc khám chữa bệnh của người dân. Trước mắt chúng tôi đã thành lập hai đội cơ động và trang bị đầy đủ thuốc men, hóa chất, máy móc phun xử lý môi trường.
Sẵn sàng sau khi nước rút, chúng tôi sẽ triển khai hỗ trợ cho các địa phương phun hóa chất phòng chống dịch.
Mặc dù triển khai nhiều biện pháp hỗ trợ cho người dân vùng lũ, nhưng phải thừa nhận rằng y tế cơ sở tại các địa phương đang chịu thiệt hại nặng.
Vốn dĩ đã thiếu thốn về cơ sở vật chất, nguồn nhân lực cũng có giới hạn.
Nhiều ca bệnh nặng hoặc là trường hợp phụ nữ mang thai, sinh khó thì buộc phải chuyển lên các tuyến trên để bảo đảm điều trị.
Các nhân viên y tế phải phối hợp với lực lượng cứu hộ, đưa người dân đi khám chữa bệnh.
Ở những địa phương mà nước rút dần thì phải bảo đảm phun xịt hóa chất khử khuẩn.
Các điểm ngập lụt thì sẽ được phun thuốc xử lý môi trường và Cloramin B thì sẽ được phát về cho những hộ có giếng bị ngập lụt để xử lý nước giếng.
Trạm y tế sẽ đi đến các hộ dân để tuyên truyền và hướng dẫn người dân lật úp, dọn dẹp vệ sinh môi trường xung quanh nhà cửa.
Nước rút đến đâu thì xử lý môi trường đến đấy, nước chưa rút thì phải vào tận nơi hỗ trợ cho dân.
Ngành y tế đang cố gắng bằng nhiều biện pháp để cùng người dân miền Trung vượt qua thiên tai, bão lũ.
Miền Trung đang tiếp tục gánh chịu ảnh hưởng của mưa lũ, thiệt hại do thiên tai đang tăng lên từng ngày.
Và sau đây là con số thống kê tính đến thời điểm hiện tại.
tính đến mười tám h ngày mười tám tháng mười
Mưa lũ tại các tỉnh miền Trung đã làm 84 người tử vong, 38 người mất tích, 52.933 nhà bị ngập, 24.734 nhà bị hư hỏng, sập đổ.
Ha lúa, 106.616 ha hoa màu, 461.627 con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
1.575 trên 35.787 hộ tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế đã được sơ tán.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu.
Bão số 7 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tại tỉnh Ninh Bình những ngày qua đã có mưa to và gây ra tình trạng ngập lụt tại xã Gia Thịnh, huyện Gia Viễn.
Ba thôn ngoài đê của xã Gia Thịnh đã xảy ra tình trạng ngập lụt.
Không chỉ ngập nhà của nhiều hộ dân, các tuyến đường đi lại trong thôn cũng bị ngập.
Có nơi ngập hơn nửa mét gây cản trở giao thông.
Trường tiểu học và trường mầm non của xã đã bị ngập sâu do nước lũ tràn vào.
Trước tình trạng trên, Ủy ban Nhân dân xã Gia Thịnh đã triển khai công tác ứng cứu nhằm bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Đồng thời chỉ đạo phân hiệu trường mầm non và trường tiểu học Gia Thịnh B cho gần 500 học sinh nghỉ học cho đến khi nước lũ rút.
Tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp.
Để chủ động đối phó với lũ sông Hoàng Long đang lên, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình tổ chức lực lượng tăng cường tuần tra canh gác, sẵn sàng lực lượng, phương tiện, vật tư ứng cứu đối với những khu vực khi lũ tràn về.
Chiều qua ngày 18 tháng 10, nhiều khu vực tại thành phố Hồ Chí Minh đã bị ngập nặng khi mà đợt triều cường đạt đỉnh lên tới mức là 1,7 m, vượt mức báo động 3 đến 0,1 m.
Giao thông đi lại và sinh hoạt của nhiều người dân đã bị xáo trộn.
Chiều qua 18 tháng 10, nước bắt đầu dâng lên tại khu vực đường Trần Xuân Soạn, dọc kênh Tẻ, quận 7. Đến 18 giờ, khi chiều đặt đỉnh, trên đường nước ngập cao khiến người dân đi lại gặp nhiều khó khăn, nhiều xe chết máy.
chiều qua ngày mười tám tháng mười nhiều khu vực tại thành phố hồ chí minh đã bị ngập nặng khi mặt đợt chiều cường đặt đỉnh lên tới mức một m bảy vượt mức bá động ba đến một m